An Nhân dân điện tử đã đăng tải bài viết vạch trần bản chất lừa bịp của tà đạo Dê Sùa, Bà Cô Dợ, phản ánh về việc thời gian qua, trong vùng đồng bào dân tộc Mông trên địa bàn một số tỉnh phía Bắc và Tây Nguyên xuất hiện hoạt.
Của tà đạo Dê Sùa, Bà Cô Dợ. Tà đạo Dê Sùa, Bà Cô Dợ đã xuyên tạc kinh thánh để lừa mị, lôi kéo đồng bào dân tộc Mông tham gia vào hoạt động phức tạp về an ninh trật tự, lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để tập hợp phát triển lực lượng, lập nhà nước Mông. Các đối tượng cầm đầu các tà đạo Dê Sùa, Bà Cô Dợ ở nước ngoài đã triệt để sử dụng phương thức, thủ đoạn thông qua điện thoại, mạng xã hội, các phần mềm họp trực tuyến để chỉ đạo số đối tượng cốt cán ở trong nước tích cực tuyên truyền, lôi kéo người Mông tham gia với mục đích kích động tư tưởng ly khai, tự trị, tập hợp lực lượng lập nhà nước Mông. Mặc dù đã được lực lượng chức năng tổ chức tuyên truyền vận động, nhưng hiện nay vẫn còn một bộ phận đồng bào dân tộc Mông bị ảnh hưởng.

Khi số đối tượng cầm đầu tà đạo Dê Sùa Bà Cô Dợ thường xuyên tuyên truyền về ngày tận thế, Chúa tái lâm, chiến tranh.
Đời sống sinh hoạt hàng ngày của người dân bị xáo trộn, tạo sự hoang tưởng, khiến bà con không nghĩ đến việc lao động sản xuất, tập trung phát triển kinh tế gia đình, gây mất ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Thứ hai, hoạt động của các tà đạo dê sùa bà cô dợ đã gây mâu thuẫn, chia rẽ khối đoàn kết dân tộc, chia rẽ trong từng gia đình, dòng họ, giữa các tôn giáo với nhau, gây chia rẽ giữa một bộ phận quần chúng nhân dân với cấp ủy chính quyền địa phương.
Những đối tượng cầm đầu tà đạo Dê Sùa, Bà Cô Dợ thường xuyên đả kích các tôn giáo chính thống, chê bai phong tục truyền thống người dân tộc Mông, tuyên truyền gây chia rẽ người Mông với các dân tộc khác, kích động tư tưởng ly khai, tự trị, gây phức tạp về an ninh trật tự.
Thứ ba, hoạt động của các tà đạo dê sùa bà cô dợ đã gây cản trở việc thực hiện chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước tại địa phương.
Sự xâm nhập của các tà đạo vào địa bàn ảnh hưởng trực tiếp đến việc thực hiện các chế độ chính sách dân tộc, tôn giáo của Đảng, Nhà nước.
Một số đối tượng theo tà đạo Dê Sùa Bà Cô Dợ đã hướng dẫn cách thức đối phó với chính quyền khi được mời lên làm việc, hướng dẫn cách thức thu thập thông tin tài liệu, viết bản tường trình.
Báo cáo cho các cá nhân tổ chức thiếu thiện chí nước ngoài và tuyên truyền cho số người tin theo không thực hiện việc tiêm vaccine phòng ngừa COVID-19 trong thời điểm dịch đang bùng phát.
Thứ tư, lợi dụng tà đạo Dê Sùa Bà Cô Dợ để hoạt động thành lập nhà nước Mông.
Bản chất của Dê Sùa Bà Cô Dợ là một tà đạo, lợi dụng những yếu tố đặc trưng của đồng bào dân tộc Mông để tuyên truyền kích động, gây chia rẽ dân tộc Mông với các dân tộc khác.
Tạo dựng ngọn cờ, tập hợp lực lượng ly khai tự trị, thành lập nhà nước Mông.
Điển hình như trong quá trình tuyên truyền, David Hur đã kích động người Mông ở các nước, trong đó có Việt Nam, kéo về Lào để chiến đấu, xây dựng nhà nước Mông tại Xiêng Khoảng, Lào.
Các đối tượng cầm đầu đã tuyên truyền Đức Chúa Trời Jehovah đã chia đất nước cho người Mông, nhưng người Mông không đoàn kết nên bị các nước khác xâm chiếm.
Người Mông không có lãnh thổ, nhà nước riêng, suốt đời đi làm thuê cho các dân tộc khác.
Thời gian tới, chúa sẽ tái lâm làm vua của dân tộc Mông.
Ai tin tưởng Chúa Giê-xua thì có được đất nước riêng của người Mông.
Cuộc sống sẽ ấm no hạnh phúc.
Số đối tượng cầm đầu tà đạo Dê Sùa Bà Cô Dợ ở Mỹ thường xuyên tuyên truyền luận điệu cho rằng đây là tôn giáo chính thống của người Mông.
Coi các tôn giáo khác là tà giáo để từ đó gây chia rẽ những người theo tà đạo Dê Sùa, Bà Cô Dợ với các tôn giáo khác, tập hợp lực lượng hình thành tôn giáo riêng của người Mông.
Sự xuất hiện của tà đạo Giê Sùa Bà Cô Dợ gắn liền với vấn đề nhà nước Mông.
Và gần đây, các đối tượng có xu hướng sử dụng tà đạo như một dạng của tin lành của người Mông.
Hoạt động này cùng với sự hậu thuẫn của các cá nhân tổ chức chống phá bên ngoài và một số đối tượng phản động trong vùng dân tộc Mông tiềm ẩn nhiều yếu tố gây phức tạp về an ninh trật tự trong vùng đồng bào dân tộc Mông.
Căn cứ pháp luật Việt Nam và quốc tế, ngày 6 tháng 3, Bộ Công an đã thông báo về hai tổ chức đã và đang tiến hành hoạt động khủng bố là nhóm hỗ trợ người thượng MSGA.
Và Người Thượng vì Công lý.